Tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Đặc biệt là trong những tháng giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid 19.
Lực lượng công an đã quyết liệt đấu tranh bắt nhiều đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Góp phần quan trọng kiềm chế loại tội phạm nguy hiểm này.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, kể từ đầu năm 2021 đến nay.
Đã phát hiện 83 vụ ma túy, bắt 149 đối tượng, nhiều hơn so với cùng kỳ năm 2020 15 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 71 vụ, 100 bị can.
Với siêu lợi nhuận từ việc buôn bán vận chuyển ma túy đem lại.
Đã khiến cho hoạt động của tội phạm ma túy diễn biến rất phức tạp.
Với tính chất thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động, liều lĩnh.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị bắt.
Điều này khiến cho trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy luôn nóng.
Các đối tượng mà sử dụng, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Thì sử dụng cái phương thức thủ đoạn hết sức là tinh vi, phức tạp.
Càng ngày thì các đối tượng càng tỏ ra manh động, có sẵn sàng chống trả với lực lượng chức năng.
Tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn Nhơn Trạch trong thời gian giãn cách xã hội diễn biến rất phức tạp.
Các đối tượng này là lợi dụng vào cái diện giãn cách xã hội để hoạt động trong các cái khu phong tỏa.
Trong cái khu mà giãn cách xã hội để tẩu tán.
Đưa vào các hàng hóa lộn xộn để đưa cho các đối tượng để móc nối.
Buôn bán, sử dụng các chất ma túy.
Đây là đối tượng Ngô Thị Bích Ngọc, 41 tuổi, trú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Là đối tượng nghiện ma túy lại không nghề nghiệp, y mua ma túy rồi lấy một ít để sử dụng.
Và bán lại cho con nghiện trong khu phong tỏa ở xã Long Tân, nhưng đã bị công an bắt.
Công an huyện đã đề ra nhiều biện pháp, trong đó biện pháp tuyên truyền.
Tuyên truyền thì chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến tận mọi người dân hiểu được và.
Những tác hại của ma túy gây nên cho con em họ để họ phối hợp với lực lượng công an đấu tranh triệt phá.
Hai là cái biện pháp nghiệp vụ chúng tôi là rà soát các cái băng nhóm liên quan đến tội phạm ma túy.
Để đấu tranh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến.
Luôn nóng bỏng và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.